Ngành dệt may cần đẩy mạnh xây dựng thương hiệu Việt Nam, liên kết chuỗi cung ứng, phát triển công nghiệp phụ trợ.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả quản trị doanh nghiệp trong tình hình mới.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với ngành dệt may, da giày Việt Nam vào chiều nay.
Để giải quyết một số kiến nghị đề xuất nhằm tạo điều kiện cho ngành phát triển trong năm 2020.
Chịu nhiều ảnh hưởng từ dịch COVID-19, nhưng ngành dệt may đã tập trung ổn định lao động.
Giữ vững vị trí trong chuỗi cung ứng toàn cầu để không gián đoạn hoạt động và tạo đà phục hồi nhanh sau dịch.
Theo tập đoàn Dệt may, dự báo hết năm 2020, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu dệt may toàn cầu giảm 20% so với năm 2019.
Đạt khoảng 600 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng lưu ý ngành dệt may cần phải chú trọng đến vấn đề nguồn gốc xuất xứ.
Khi tham gia các hiệp định thương mại, đồng thời phải bảo đảm về vấn đề môi trường.